Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại sứ Nguyễn Phú Bình, Chủ tịch Hội Liên lạc với người Việt Nam ở nước ngoài.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng nêu rõ, nhân dịp sắp tới Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng ân cần gửi lời hỏi thăm.
Lời chúc tốt đẹp tới toàn thể bà con Việt kiều ở nước ngoài.
Nhấn mạnh Đảng, Nhà nước luôn quan tâm công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Coi bà con Việt kiều là bộ phận không thể tách rời của dân tộc Việt Nam.
Chính phủ luôn chỉ đạo Bộ Ngoại giao quan tâm công tác Việt kiều.
Đồng thời đánh giá hội có nhiều hoạt động tích cực.
Tạo được uy tín với bà con, đóng góp tích cực vào công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Thủ tướng mong bà con Việt kiều tích cực đóng góp xây dựng quê hương đất nước.
Mong Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Hội liên lạc người Việt Nam ở nước ngoài.
Có nhiều hoạt động tích cực hơn, thiết thực hơn, các cấp chính quyền địa phương.
Có nhiều hoạt động thiết thực đón tiếp chú đáo bà con về nước.
Thăm quê hương, đón Tết Nguyên đán.
Điều này cũng thể hiện sự quan tâm của Đảng, Nhà nước với công tác người Việt Nam ở nước ngoài.
Thủ tướng khẳng định tầm quan trọng của công tác Việt kiều, nhất là lớp trẻ.
Do đó, hội cần phối hợp với chính phủ, các đại sứ quán Việt Nam ở nước ngoài.
Các bộ ngành liên quan chú trọng quan tâm giới trẻ Việt kiều.
Trong đó cần đẩy mạnh dạy học và dạy tiếng Việt cho giới trẻ.
Thủ tướng mong hội mở ra không gian hoạt động mạnh mẽ.
Thu hút nhiều bà con Việt kiều tham gia.
Tích cực, giữ gìn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Đại sứ Nguyễn Phú Bình cảm ơn sự quan tâm của Đảng, Nhà nước đối với bà con Việt kiều.
Bày tỏ mong muốn hội chung tay với Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài.
Để góp phần giúp chính phủ làm tốt công tác này.
Đồng chí kiến nghị Đảng, Nhà nước cần chú trọng thu hút nhân tài trí thức và doanh nhân Việt kiều.
Để góp phần thiết thực vào công cuộc xây dựng đất nước, nhất là giới trẻ.
Do đó, đồng chí kiến nghị chính phủ cần có chính sách để khuyến khích giới trẻ Việt kiều.
Luôn gắn bó, hướng về quê hương đất nước, thúc đẩy khởi nghiệp sáng tạo.
Đồng thời cho biết đại hội sắp tới của hội sẽ tập trung thảo luận vấn đề tri thức và doanh nhân.
Mở rộng quan hệ, liên kết với các tổ chức có mong muốn hợp tác với Việt Nam.